Uống rượu say rồi sử dụng ma túy, Huỳnh Văn Thừa trú tại xã Tân Phú, huyện Thoại Sơn của tỉnh An Giang đã điều khiển mô tô tông chết người.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự đối với Huỳnh Văn Thừa.
Về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Trước đó vào ngày 2 tháng 1 năm 2022, Thừa điều khiển xe mô tô không có giấy phép lái xe hạng A1.
Đến nhà người quen tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang để uống rượu.
Sau khi uống xong, Thừa điều khiển xe đến gặp Toàn, cả hai đã sử dụng ma túy đá.
Sau đó đối tượng tiếp tục chạy xe về nhà. Khi đến khu vực đường nông thôn thuộc ấp Phú Lợi, xã Tây Phú, huyện Thoại Sơn.
Do không làm chủ được tay lái, Thừa chạy lấn sang phần đường phía bên trái tông vào xe mô tô do một người đàn ông điều khiển khiến nạn nhân tử vong.